Đoàn công tác của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức thông tin về xử lý kết quả điểm thưởng tại tỉnh Sơn La.
Theo đó, thì đại diện Bộ Giáo dục và Đào tạo khẳng định những sai phạm tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La đã vi phạm nghiêm trọng quy chế thi.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, tổ công tác đã phát hiện những sai phạm quy chế thi tại Hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La như sau.
Sao dữ liệu ảnh bài thi trắc nghiệm đã quét ra đĩa CD không đúng thẩm quyền và tự ý đem ra khỏi khu vực bảo quản bài thi, chưa biết đem đi đâu và ai cho phép.
Tổ chức quản lý khu vực chấm thi trắc nghiệm lỏng lẻo, không đúng quy định, phòng lưu giữ bài thi, tài liệu thi không có niêm phong, khóa phòng lưu giữ bài thi, tài liệu thi không đúng quy định, các thùng đựng phiếu trả lời trắc nghiệm niêm phong không đúng quy định.
Quy trình nghiệp vụ chấm thi trắc nghiệm không đúng quy định. 4.
Máy tính dùng chấm thi không được niêm phong. Tại thời điểm kiểm tra, máy tính này đang được sử dụng bình thường tại phòng làm việc của chuyên viên phòng khảo thí và quản lý chất lượng, Sở Giáo dục và Đào tạo Sơn La. 5.
Một số phiếu trả lời trắc nghiệm của các thí sinh có dấu hiệu bị sửa chữa. 6.
Việc bàn giao bài thi giữa các điểm thi với hội đồng thi Sở Giáo dục và Đào tạo, việc bảo quản bài thi trắc nghiệm tại hội đồng thi, việc bàn giao bài thi giữa ban thư ký với ban làm phách không bảo đảm quy định.
Tổ công tác đã tiến hành rà soát đối chiếu điểm thi trên bài thi ngữ văn của tất cả các thí sinh với biểu kết quả chấm thi được in ra từ phần mềm hỗ trợ chấm.
Kết quả sau khi đối chiếu, 17 bài thi có sự khác nhau giữa điểm ghi trên bài thi và điểm đã nhập vào máy, chênh lệch từ 0,25 đến 2,0 điểm.
Qua chấm thẩm định, 110 bài thi ngữ văn có dấu hiệu điểm cao bất thường cho thấy có 12 bài thi có điểm thấp hơn so với điểm chấm lần đầu từ 1,0 điểm trở lên.
Trong đó có một bài có điểm thấp hơn 4,5 điểm so với chấm lần đầu.
Tổ công tác yêu cầu sửa chữa lại sai sót về việc nhập nhầm điểm.
Bài thi chấm thẩm định lấy kết quả sau khi thẩm định để thay thế cho kết quả công bố trước đó.
Với các bài thi trắc nghiệm, bước đầu cho thấy có dấu hiệu vi phạm quy chế thi, nhất là ở khâu chấm thi.
Cụ thể là có dấu hiệu sửa chữa thi môn trắc nghiệm của một số thí sinh, sửa phiếu trả lời trắc nghiệm.
Tạm thời vẫn công nhận kết quả thi các môn trắc nghiệm đã công bố vào ngày 11 tháng 7 để xét tốt nghiệp trung học phổ thông.
Và xét tuyển đại học, cao đẳng.
Tuy nhiên, cơ quan chức năng vẫn tiến hành điều tra và sẽ xử lý ngay khi có kết quả.
Qua xác minh ban đầu, phát hiện 5 người có liên quan đến các sai phạm nghiêm trọng quy chế thi này.
Bao gồm một phó giám đốc sở và 4 cán bộ.
Chúng ta không dung túng cho sai phạm.
Nhưng quan trọng nhất là chúng ta phải tìm được là sai phạm xuất hiện từ đâu.
Làm sao đã xuất hiện những sai phạm đó để làm gì?
Thứ nhất là xử lý mang lại sự công bằng.
Nhưng quan trọng hơn là chúng ta rút ra những bài học kinh nghiệm.
Chúng tôi cũng rút bài học kinh nghiệm về mặt quản lý, về mặt tổ chức thi.
Những cải tiến về mặt kỹ thuật về này khác để chúng ta tổ chức tốt hơn các kỳ thi.
Ở đây tôi nói là các kỳ thi chứ không chỉ riêng kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia trong những năm tới.
Trước hết là chúng tôi sẽ chỉ đạo Sở Giáo dục Đào tạo.
Rồi các ngành, các ban có liên quan là phải giải quyết triệt.
Cái kết luận của đoàn công tác.
Và chúng tôi trân trọng kết quả đoàn công tác đã đưa ra.
Cái thứ hai là với tinh thần là không bao che, cầu thị và không bao che, báo cáo là như vậy.
Và lỗi đến đâu thì sửa lỗi đến đó, mắc khuyết điểm đến đâu phải xử lý đến đó.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết thêm, hiện chưa xác định được bao nhiêu bài thi có dấu hiệu tẩy xóa.
Bởi số lượng phiếu trả lời trắc nghiệm là rất lớn.
Số lượng cán bộ kiểm tra hiện không đủ và không đủ thời gian.
Bộ Công an cùng các đơn vị chức năng vẫn đang tích cực, nỗ lực làm rõ sự việc.